Đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào hai trận đấu quan trọng tại vòng loại World Cup 2022 trên sân nhà.
Gặp đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vào ngày 14 tháng 11 và đội tuyển Thái Lan vào ngày 19 tháng 11.
Hiện tại các phương án an ninh bảo đảm an toàn cho hai trận đấu đã được Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Phối hợp với các đơn vị chức năng tích cực triển khai.
Để bảo đảm an ninh, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Cùng các đơn vị liên quan bảo đảm các kế hoạch bảo vệ an ninh an toàn trước, trong và sau trận đấu đạt hiệu quả cao nhất.
Đồng thời triển khai các phương án phân luồng, hướng dẫn giao thông chung quanh khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình nhằm tránh ùn tắc.
Ngay từ ngày mùng 7 tháng 11 thì ban tổ chức đã họp với các đơn vị chức năng phối hợp trong công tác bảo vệ an ninh an toàn của trận đấu này.
Trong cuộc họp thì được sự tham dự của tất cả các đơn vị chức năng liên quan công tác bảo vệ từ Công an thành phố Hà Nội, các.
Và các cái đơn vị phối hợp cũng đã bàn thảo về những cái đề xuất trong việc là có thể là hạn chế các phương tiện vào khu vực phía trước khán đài sân để dành những khu vực đó cho khán giả.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát sẽ kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ an ninh khu vực ra vào ở cửa sân vận động.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam cũng đã cung cấp kế hoạch hoạt động của cổ động viên nước ngoài để Công an thành phố Hà Nội có phương án bảo vệ khi cần thiết.
Đồng thời có phương án phòng ngừa từ xa với các đối tượng quá khích.
Đối tượng cung cấp sử dụng vũ khí, pháo nổ, pháo sáng.
Các khán giả Việt Nam thì thường có thói quen là đến sân rất là muộn và gây áp lực rất lớn trong cái quá trình mà trước trận đấu.
Và đặc biệt khi trận đấu diễn ra thì cái áp lực đối với các cái cửa phía ngoài sẽ.
Những người mà sốt ruột không vào được sân, người ta sẽ gây áp lực lên lực lượng mà kiểm soát về rà soát kim loại cũng như các vật liệu cháy nổ và nguy hiểm.
Thế do vậy thì cái khuyến cáo của các đơn vị khi mà trong cuộc họp này thì cũng đề nghị là khán giả sẽ đến sân sớm để chúng ta có cái thời gian vào sân một cách thong thả chứ không nên đến sát giờ.
Các lực lượng chức năng cũng sẽ tiến hành những biện pháp ghi hình và xác nhận những đối tượng mà gây nguy hiểm trong trận đấu để mà có những biện pháp xử lý thích đáng.